Thưa quý vị, nhằm chuẩn bị cho nội dung chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, chiều nay.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các đại biểu Quốc hội thuộc đoàn đại biểu Quốc hội.
Đơn vị thành phố Cần Thơ đã tiếp xúc cử tri tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc cử tri đầu tiên, đơn vị bầu cử số 1 thuộc quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã nêu.
Nhiều nhóm ý kiến xoay quanh các vấn đề nóng hiện nay như quản lý đất đai, luật lao động thương binh.
Và xã hội, bảo hiểm y tế, giáo dục, tệ nạn bạo hành học đường, tệ nạn xâm hại tình dục trẻ em.
Gian lận điểm trong thi cử, tình trạng mua bán tàng trữ ma túy gia tăng, quản lý mạng xã hội.
Vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm. Không thể để gì bạn học lớp 9 với nhau mà đánh hội đồng, lột đồ bạn gái ra giữa ban ngày ban mặt. Đấy là những chuyện mà chúng ta theo tôi là vấn đề là phải quan tâm. Nhưng tôi mong muốn rằng ngay kỳ họp thứ 7 này, vấn đề này phải được rõ ràng và cần phải đẩy mạnh.
Quan tâm nhiều hơn đối với vai trò đại biểu Quốc hội. Chúng ta có những cái gợi hướng cho chính phủ, yêu cầu chính phủ mới có cái chương trình mục tiêu cụ thể từ tháng 6 năm 2019 đến cuối năm chúng ta sẽ giảm được bao nhiêu phần trăm những vụ bạo hành. Tôi xin dẫn chứng một chuyện, ông già tôi là cấp cái giấy chứng nhận gia đình liệt sĩ mà thiếu cái bằng tổ quốc ghi công đó. Tôi lại hướng dẫn làm, nó nói cô làm này là sớm nhất là 3 năm mới lãnh được cái bằng. Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân hoan nghênh và ghi nhận những ý kiến đóng góp của cử tri.
Qua đó yêu cầu các cơ quan chức năng giải quyết những khúc mắc và yêu cầu thuộc phạm vi của địa phương mà cử tri kiến nghị tại buổi tiếp xúc.
Tôi đồng ý với đề nghị của cử tri Kiều Quý Ba ở chỗ Quốc hội cần giao nhiệm vụ cụ thể cho chính phủ là trong năm 2018, 2019 là phải giảm cái tỷ lệ tội phạm, phải đưa ra xử lý những cái vụ việc mà chúng ta đã phát hiện, xử lý thật nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Ngoài giải trình các ý kiến trên liên quan đến vấn đề xử phạt đối với người mua bán trái phép chất ma túy, chất cấm.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định pháp luật nước ta đã quy định cụ thể mức xử lý vi phạm.
Trong đó khung hình phạt cao nhất là tù chung thân và tử hình.
Về vấn đề xâm hại tình dục trẻ em, Chủ tịch Quốc hội chia sẻ, đây là vấn đề nhức nhối của xã hội.
Quốc hội đã giao cho cơ quan chức năng của Quốc hội giám sát thực thi.
Theo đó, Chủ tịch Quốc hội cũng mong muốn để bảo vệ tốt nhất cho trẻ em thì cần tăng cường sự phối hợp của người thân, nhà trường và xã hội.
Đoàn đại biểu Quốc hội sẽ tiếp tục làm việc đến hết ngày 27 tháng 4.
Về tình hình sức khỏe của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước từ Hà Nội vào công tác Kiên Giang, thời tiết thay đổi, trời rất nóng, 38 độ C.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước đi vào thăm cơ sở tôm đông lạnh rồi đi ra nắng, rồi cộng với cường độ làm việc cao.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước bay vào Cần Thơ là đi ngay về Kiên Giang, tiếp tục đi hơn 80 km để làm việc nên sức khỏe có bị ảnh hưởng.
Người đứng đầu Quốc hội cho biết thêm, sức khỏe của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đã được ổn định và sẽ sớm trở lại vị trí làm việc để cho đảng viên và bà con yên tâm.